Trong ngày 23 tháng 6, gần 500 con lợn sống nhập khẩu từ Thái Lan đã được đưa về chợ đầu mối gia súc gia cầm.
Xã Bối Cầu, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam để phục vụ khách hàng.
Đây là lô lợn sống đầu tiên nhập khẩu từ Thái Lan về nước ta.
Lợn được nhập cảnh qua cửa khẩu Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị, có trọng lượng từ 90 đến 130 kg một con.
Và đưa về trại của công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Đô, huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An từ ngày 18 tháng 6.
Sau khi tiêu độc khử trùng, lấy mẫu xét nghiệm các chỉ tiêu và cách ly đủ 5 ngày.
Lợn đã được xuất bán cho các thương lái với giá 90 đồng một kg.
Sau lô lợn này, lợn sẽ tiếp tục được nhập khẩu về nước ta, góp phần quan trọng giảm giá thịt lợn ở trong nước.